diện tích cháy khoảng hai bảy trăm linh m hai trên năm m hai nhà xưởng

lực lượng chưa cháy bảo vệ đến hai ba trăm linh m hai khu vực văn phòng
một phần diện tích nhà xưởng và bảo vệ phòng vệ cháy lan các công ty xung quanh

Trong ngày hôm nay 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục phiên tòa.
Sơ thẩm xét xử bị cáo Tất Thành Cang, cựu phó bí thư thường trực Thành phố Hồ Chí Minh.
Bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc IBC, chủ tịch hội đồng quản trị Sadeco.
Và 18 người liên quan các sai phạm xảy ra tại công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn.
Trong phiên xử hôm nay, trả lời câu hỏi của luật sư, bị cáo Tề Trí Dũng một lần nữa khẳng định.
Bị cáo Tất Thành Cang đã mở lời cho Nguyễn Kim tham gia vào Sadeco.
Xuất phát từ lời nói tại bữa tiệc ở nhà ông Cang.
Bị cáo Dũng mới đồng ý cho Nguyễn Kim tiếp xúc Sadeco.
Đối chất với bị cáo Tề Trí Dũng tại tòa, bị cáo Tất Thành Cang nhấn mạnh.
Không có bất kỳ mối quan hệ nào với ông Kim, công ty Nguyễn Kim.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy cho biết, đối với lời khai về có cuộc gặp mặt.
Tại nhà riêng ngày 22 tháng 11 năm 2016 là không có, vì lúc đó bị cáo Tất Thành Cang.
Đang theo học lớp kiến thức an ninh quốc phòng tại Hà Nội và đưa ra các căn cứ để chứng minh điều này.
Bị cáo Khang cho biết chưa bao giờ có cuộc gặp mặt với Tề Trí Dũng và Nguyễn Văn Kim.
Nên đề nghị hội đồng xét xử triệu tập ông Kim đến tòa để đối chất.
Luật sư bào chữa cho ông Cang cũng cho rằng cần làm rõ việc này vì trong phần xét hỏi tại tòa.
Bị cáo Tất Thành Cang và Tề Trí Dũng có lời khai mâu thuẫn với nhau.
Trả lời ý kiến luật sư, chủ tọa phiên tòa xét thấy hội đồng xét xử đã triệu tập công ty Nguyễn Kim.
Với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan nên không cần thiết.
Theo cáo buộc, với vai trò là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm.
Bị cáo Tất Thành Cang đã có bút phê đồng ý vào tờ trình số 1148 của Văn phòng Thành ủy.
Phát hành 9 triệu cổ phần có giá 40 đồng một cổ phần cho công ty Nguyễn Kim.
Đây là cơ sở để bị cáo Tề Trí Dũng và các cá nhân có chức vụ tại Sadeco.
Ibc đã thực hiện các thủ tục thông qua phát hành 9 triệu cổ phần Sadeco trái quy định.
Không thông qua đấu giá, đấu thầu gây thất thoát của Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Ngoài ra bị cáo Tề Trí Dũng, Hồ Thị Thanh Phúc, nguyên tổng giám đốc Sadeco.
Đỗ Công Hiệp, nguyên kế toán trưởng Sadeco đã chi tiền của Sadeco cho nhiều cá nhân đi tham quan.
Gây thiệt hại cho Sadeco gần 3,6 tỷ đồng, gây thất thoát gần 2,2 tỷ đồng vốn nhà nước.
Đối với tội tham ô tài sản, 8 người có hành vi sai phạm trong việc sử dụng tiền từ nguồn thù lao.
và quỹ khen thưởng của người đại diện vốn không chuyên trách trong các năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Với tổng số tiền tham ô là hơn 4,7 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay 30 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ trao giải hội thi.
Thử thách trí tuệ nhân tạo AI Challenge và lãnh đạo thành phố gặp gỡ sinh viên tiêu biểu.
Lĩnh vực công nghệ thông tin và trí tuệ nhân tạo do Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm tổ chức.
Chủ đề của hội thi năm nay là nhận diện chữ tiếng Việt trong ảnh ngoại cảnh và sinh hoạt hàng ngày.
với sự tham dự của ba trăm ba mươi đội thi với hơn một thí sinh đến từ nhiều nơi trên cả nước

Trong khu vực.
Từ hàng trăm giải pháp của các đội thi gửi về, hội đồng giám khảo và ban tổ chức hội thi.
Đã chọn được 27 đội bước tiếp vào vòng chung kết.
Và đội Four Rangers của Đại học Khoa học Xã hội Tự nhiên Đại học Quốc gia Tp hcm.
Đã xuất sắc giành giải nhất trong cuộc thi.
Hội thi thử thách trí tuệ nhân tạo AI Challenge trên địa bàn tp hcm năm 2021.
Và chương trình lãnh đạo thành phố gặp gỡ sinh viên tiêu biểu lĩnh vực công nghệ thông tin.
Trí tuệ nhân tạo là một trong những hoạt động tiêu biểu và ý nghĩa to lớn.
Trong việc bồi dưỡng động viên và phát triển định hướng nghiên cứu về công nghệ thông tin của thành phố.
Cải tiến các giải pháp tiên tiến trong ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Nhằm giải quyết các bài toán quan trọng phục vụ cuộc sống.
Mới đây, Việt Nam đã ghi nhận ca mắc Covid-19 có biến chủng Omicron là một trường hợp nhập cảnh từ Anh.
Để kịp thời phát hiện và ngăn chặn biến chủng này xâm nhập vào nước ta.
Các địa phương có đường biên giới đồng bằng sông Cửu Long đang tăng cường các biện pháp kiểm soát.
Ghi nhận tại Kiên Giang, địa phương có biên giới đường bộ lẫn đường biển giáp ranh với nước bạn Campuchia.
Bộ đội biên phòng Kiên Giang cho biết hiện đang duy trì 144 chốt, 24 tổ tuần tra, 8 tàu, 2 xuồng cao tốc.
Với quân số hơn 1.000 người.
Lực lượng này luôn túc trực ở các đường mòn lối mở trên biên giới đường bộ và tổ chức các đợt tuần tra trên biên giới biển.
Mục tiêu là ngăn chặn các trường hợp người nước ngoài mang theo biến chủng Omicron nhập cảnh trái phép vào nội địa.
Tại cửa khẩu quốc tế Hà Tiên, lực lượng kiểm soát dịch đã tổ chức phân loại người nhập cảnh ngay từ ban đầu.
Những trường hợp đến từ vùng có ca mắc Covid-19 chủng Omicron sẽ được phân loại riêng đưa vào vùng đệm để xét nghiệm.
Nếu phát hiện biến chủng Omicron sẽ tổ chức cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sau thông tin sẽ trở lại trường học của một số khối thuộc trung học cơ sở, nhiều người đặt ra câu hỏi sẽ triển khai việc kiểm tra học kỳ 1 đối với cấp tiểu học như thế nào.
Tại buổi họp báo định kỳ về tình hình Covid-19 diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh chiều nay, đại diện Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đã có câu trả lời cho vấn đề này.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, việc kiểm tra đánh giá kết quả cuối học kỳ 1 đã được sở quy định cụ thể.
Đối với bậc trung học cơ sở sẽ triển khai theo văn bản để kiểm tra đánh giá cuối học kỳ 1 năm học 2021-2022 được tổ chức trực tiếp tại trường học.
Đối với bậc tiểu học, các khối lớp 3, lớp 4, lớp 5 sẽ được tổ chức kiểm tra theo hình thức trực tuyến do nhà trường triển khai.
Đối với khối lớp 1 và lớp 2 sẽ được kiểm tra trực tiếp khi các em đi học trở lại.
Còn học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được quay trở lại trường học trực tiếp kể từ ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Đối với học sinh tiểu học và mầm non vẫn sẽ tiếp tục học trực tuyến do nhiều phụ huynh vẫn tỏ ra lo ngại.
Tuy nhiên, theo quan điểm của các chuyên gia dịch tễ thì không nên kéo dài thêm việc cho trẻ học online, đặc biệt ở lứa tuổi mầm non và tiểu học.
Trên thực tế, có nhiều luồng ý kiến khác nhau về việc có nên cho trẻ ở bậc tiểu học và mầm non quay trở lại trường học hay không.
Lo ngại dịch bệnh vẫn phức tạp là lý do chính đáng của đa số phụ huynh.
Tuy nhiên, các chuyên gia dịch tễ thì cho rằng việc chưa để trẻ đến trường gây nhiều hệ lụy đến sự phát triển về tâm lý của trẻ.
Trẻ càng nhỏ càng nên cho đi học. Chúng ta biết là trong 6 năm đầu đời của trẻ đó.
Thì cái việc mà trẻ cảm nhận khi sẽ chơi với một nhóm trẻ trong học đường nó rất là quan trọng.
Đó là sự phát triển của phải hoạt động nhóm, sinh hoạt nhóm, làm việc nhóm.
Cái thứ hai chúng ta nhớ là trong bốn bức tường ở nhà đó, online đi nữa đó, thì trẻ sẽ không học được cái cảm xúc của trẻ.
Khi mà đối mặt với lại cảm xúc của cô giáo, đối mặt với cảm xúc của bạn bè.
Nếu mà như vậy thì trẻ không học được cái cảm xúc đó thì gần như là trẻ dưới 6 tuổi là rất là nguy hiểm.
đấy là cái cảm xúc đó
cái cảm xúc đó có thể nó ảnh hưởng tới cả một thế hệ
Nếu chúng ta nói đi học không an toàn hơn ở nhà thì đó không chắc.
Bởi vì nếu trong trường chúng ta cho các trẻ ngồi đúng quy định, ra chơi với nhau đúng nhóm, đi đến trường là đi về nhà.
Thì nó an toàn hơn là trẻ đi chơi với hàng xóm.
Trẻ đi học thì trẻ không đi chơi với hàng xóm.
Trẻ đi học thì trẻ không ra siêu thị.
Thì với như vậy nếu chúng ta bảo đảm cái cung đường của trẻ từ ở nhà.
Người lớn bảo đảm cho trẻ an toàn. Đến trường, trường sử dụng tất cả những cái biện pháp để trẻ an toàn.
Nếu trẻ không may có mắc bệnh thì chỉ ảnh hưởng đến vài trẻ trong cái nhóm đó thôi.
Thì đi học có lợi hơn là ở nhà.
Với gần 50 ca mắc Covid-19 sau 2 tuần thí điểm đến trường ở học sinh lớp 9 và lớp 12 trong thời gian qua.
Đây là tỷ lệ khá thấp và nằm trong kiểm soát của cơ quan y tế và giáo dục.
Bên cạnh đó, số liệu tại các đơn vị điều trị COVID-19 bệnh viện Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 cho thấy.
Đa số các ca trở nặng là ở trẻ bị bệnh nền, còn lại thì tương đối nhẹ nhàng. Thì bệnh Covid này thật ra tôi thấy nó để lại những cái, nó là có những cái triệu chứng rất là nhẹ, hoặc là có khi là không có triệu chứng luôn. Cho nên cái chuyện đó mình cũng đỡ lo một phần, chỉ quan tâm nhiều đối với những trường hợp có bệnh lý nền, những bệnh lý mãn tính ở những trẻ, thì sau này nhóm này nên được ưu tiên chích ngừa để cho cái chuyện đó nếu có lỡ bệnh thì nó cũng sẽ nhẹ nhàng.
Vậy làm thế nào để trẻ đến trường được an toàn?
Theo các chuyên gia, bên cạnh sự kiểm soát của nhà trường.
Còn cần thêm sự giáo dục của phụ huynh học sinh trong việc nâng cao ý thức phòng chống dịch của bản thân và tại nơi công cộng.
trẻ lớn học mình khuyên là nhà và trường nhà và trường là chính
Rất là an toàn. Khi phụ huynh mà đưa con đi học hoặc là những đứa trẻ lớn đi học, mình khuyên là nhà và trường, nhà và trường là chính, chứ đừng bao giờ xẹt vô chỗ này xẹt vô chỗ kia.
Vì mình xẹt vô như vậy thì mình không biết được cái nguồn lây.
Trong khi mình ở trường mình biết, ở nhà mình biết thì lúc đó mình giải quyết rất là gọn.
Trẻ em thì cái ý thức của mỗi cháu nó cũng khác nhau và cũng khó khăn trong mình kiểm soát.
Thì dĩ nhiên mình cũng phải hướng dẫn cho các trẻ 5K như người lớn.
Và đối với giáo viên thì mình cũng sẽ quan tâm kiểm soát mấy đứa trẻ.
Trong quá trình học tại trường.
Ngoài ra đó thì chúng tôi ghi nhận là những cái trường hợp mà cái thời điểm mà lây nhiễm nhiều nhất là cái thời điểm mà ngủ chung với nhau hoặc là ăn uống chung với nhau.
Là cái thời điểm đó là buộc là phải bỏ khẩu trang ra.
Thì mình cũng sẽ làm sao để giãn cách trong cái khoảng thời gian ăn uống đó hoặc là ngủ nghỉ.
Hoặc là có một cái chế độ đi học một buổi chẳng hạn.
Thì có nhóm buổi sáng, có nhóm buổi chiều.
Thì có thể mình sẽ giảm bớt cái chuyện lây nhiễm đó.
Đi học trở lại có nghĩa là đến trường học trực tiếp ở bạn bè và thầy cô.
Việc trì hoãn đi học cho trẻ ở khía cạnh nào đó khiến trẻ mất đi cơ hội được phát triển cảm xúc và tâm lý, ảnh hưởng rất lớn đến trẻ.
Chính vì vậy, phụ huynh nên cân nhắc tham khảo thêm thông tin từ các chuyên gia để trẻ có thể trở lại trường sớm nhưng vẫn an toàn.
Bản tin kinh tế tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.